Sơn bắt đầu gặp vấn đề về tâm lý và mất tiếp một break. Qua đó tạo điều kiện cho Nadal thắng nhẹ nhàng 6-2 trong set này. Bước sang set 2, khác biệt về đẳng cấp quá lớn, tay vợt người Tây Ban Nha giành hai break đơn giản và dễ dàng thắng 6-1. Chung cuộc sau gần 1 giờ.